Khi thấy ống kính phóng viên, nhà thầu ngay lập tức bảo công nhân ngừng việc để trang bị quần áo và thiết bị bảo hộ lao động.
Hình thức mang tính chất đối phó, xem thường tính mạng của người lao động cũng không phải là chuyện hiếm gặp.
Đó cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến tai nạn lao động sẽ còn xảy ra. Chúng ta biết là trong quy định của.
Nếu ý thức của chính người lao động và nhà thầu không có, đừng cố tìm cách đối phó vì luật pháp là để bảo vệ quyền lợi của mỗi người dân.
Sao không phòng tránh mà phải đợi đến khi hậu quả xảy ra rồi mới đi khắc phục?
Hãy ý thức ngay từ bây giờ để không phải hối tiếc.